Sau những đợt rét đậm rét hại kéo dài trong mấy ngày qua, thời tiết tại Quảng Bình có nắng ấm.
Khá thuận lợi nên bà con nông dân các địa phương tập trung xuống đồng làm đất và gieo cấy vụ đông xuân.
phấn đấu giành thắng lợi vụ sản xuất đông xuân năm hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Quảng Bình.
Thời điểm này bà con nông dân tỉnh Quảng Bình đang khẩn trương xuống đồng để chuẩn bị cho công tác gieo trồng vụ đông xuân.
Mặc dù thời tiết rét đậm rét hại kéo dài trong thời gian qua đã ảnh hưởng khá nhiều đến việc chuẩn bị giống.
Tuy nhiên, bà con nông dân cũng đã có nhiều biện pháp chủ động khắc phục để xuống giống theo đúng tiến độ. Thời tiết thì khắc nghiệt nên trời rét nên nước miếng lo ủ giống nó.
Là do làm rãnh nước thoát, là để cho nước thoát để khỏi hư giống. Khi mà hợp tác xã về đồ giống thì đồ giống đến lúc xa thì mình chuẩn bị phân bón với các thứ để xa.
Huyện chỉ đạo phòng nông nghiệp xây dựng cái lịch thời vụ để cho bà con áp dụng cho từng giống lúa.
Rồi là huyện chỉ đạo phòng kết nối với các công ty giống cây trồng để đáp ứng được cái nhu cầu về giống cho bà con.
Chỉ đạo các cái khâu tiêu úng.
Bơm nước để cho bà con thuận lợi trong việc sản xuất.
Vụ đông xuân năm nay toàn tỉnh Quảng Bình gieo cấy gần 30.000 hecta lúa, hơn 4.000 hecta ngô và gần 5.000 hecta lạc.
Để bảo đảm sản xuất có hiệu quả, hạn chế thiệt hại do những bất lợi của thời tiết.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Bình đã hướng dẫn các địa phương đẩy mạnh chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Theo hướng tăng năng suất, chất lượng cao.
Mỗi địa phương cơ cấu 4 đến 5 giống và cùng thời gian sinh trưởng để thuận tiện cho việc chăm sóc thu hoạch, phòng trừ sâu bệnh, bảo đảm sản xuất mang lại hiệu quả cao.
Hiện nay cái sản xuất đông xuân trên các loại cây trồng thì là cơ bản.
Tuy nhiên đối với lúa thì trong thời gian qua có rét kéo dài cho nên là hiện nay đã gieo được 2/3 diện tích.
Về công tác chỉ đạo thì là Sở Nông nghiệp cũng đã chỉ đạo các địa phương.
Trồng trọt bảo vệ thực vật thì cũng đã tích cực hướng dẫn bà con trong vấn đề ngâm ủ.
Và làm sao để đảm bảo.
Tiến độ, đảm bảo đúng là cái kế hoạch để thu hoạch cái đông xuân sớm và triển khai cái hè thu đúng cái kế hoạch đề ra.
Đến nay tỉnh Quảng Bình đã gieo trồng được trên 21.000 hecta lúa.
Các diện tích cây hoa màu khác cũng đang được bà con tích cực xuống giống.
Với những biện pháp tích cực của chính quyền, các ban ngành liên quan cùng sự nỗ lực của bà con nông dân.
Tin rằng vụ đông xuân 2017-2018, tỉnh Quảng Bình sẽ giành được thắng lợi, góp phần phát triển kinh tế xã hội địa phương.